hà nội sẽ xây dựng mười bốn cây cầu vượt sông hồng và sông đuống
Đúng pháp luật. Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh trao huân chương lao động hạng nhất, huân chương lao động hạng nhì, huân chương lao động hạng ba tặng các tập thể cá nhân thuộc hệ thống tòa án nhân dân vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác, góp phần xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc. Theo quy hoạch giao thông vận tải thủ đô Hà Nội đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, Hà Nội sẽ xây dựng 14 cây cầu vượt sông Hồng và sông Đuống. Đây là thông tin được Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội đưa ra.
Theo đó, 10 cầu qua sông Hồng gồm cầu Việt Trì Ba Vì, cầu Vân Phúc, cầu Hồng Hà, cầu Thượng Cát, cầu Tứ Liên, cầu Trần Hưng Đạo, cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 2, cầu Ngọc Hồi, cầu Mễ Sở, cầu Phú Xuyên.
Bốn cầu qua sông Đuống gồm cầu Đuống 2, cầu Ngọc Thụy, cầu Giang Biên và cầu Mai Lâm.
Hiện nay, Hà Nội đã chỉ đạo triển khai thực hiện 5 cây cầu là dự án cầu Tứ Liên và đường dẫn từ cầu Tứ Liên đến cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên, cầu Đuống 2 và đường nối đến địa phận tỉnh Bắc Ninh, dự án cầu Trần Hưng Đạo qua sông Hồng, cầu Giang Biên và cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 2 với tổng mức đầu tư của 5 cầu trên khoảng 38.000 tỷ đồng.
Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội cho biết, các cây cầu trên xây dựng theo hình thức đối tác công tư PPP, loại hợp đồng xây dựng chuyển giao BT.
Thành phố sẽ hỗ trợ cho các chủ đầu tư những thủ tục một cách nhanh nhất, đồng thời những lãnh đạo cao nhất của thành phố sẽ chỉ đạo, giám sát nghiêm minh để bảo đảm tiến độ của dự án.
Sáng nay, 130 cây xanh trên đường Kim Mã, đoạn từ Hồ Thủ Lệ đến nút giao Núi Trúc được đánh chuyển chặt hạ để phục vụ cho việc xây dựng công trình tuyến đường sắt đô thị ga.
Hà Nội Nhổn.
Theo đó, việc chặt hạ đánh chuyển số cây xanh lần này sẽ kéo dài trong 45 ngày.
Trong 130 cây xanh được đánh dấu lần này, có 95 cây sẽ được đánh chuyển, 6 cây xà cừ đường kính 60 đến 90 cm, 35 cây không thuộc chủng loại cây đô thị, cây cong nghiêng, sâu mục bị chặt hạ.
Trước đó, Sở Xây dựng Hà Nội đã cấp phép cho việc đánh chuyển, chặt hạ 130 cây xanh trên tuyến phố Kim Mã, đoạn từ Hồ Thủ Lệ đến nút giao núi Trúc.
Việc đánh chuyển chặt hạ cây xanh đợt này nhằm phục vụ thi công dốc hạ ngầm ga 9, giếng đứng của gói thầu CP03 thuộc dự án tuyến đường sắt đô thị thí điểm thành phố Hà Nội, đoạn Nhổn, ga Hà Nội.
Theo kế hoạch, tất cả các cây xanh được đánh chuyển phục vụ thi công tuyến đường sắt ga Hà Nội Nhổn sẽ di chuyển về trồng tại nút giao Vĩnh Ngọc trên đại lộ Võ Nguyên Giáp.
Và biến đổi khí hậu giai đoạn 2012-2020, Viện Nghiên cứu và Phát triển Đô thị Xanh Việt Nam đã có sáng kiến tổ chức Tuần lễ Kiến trúc Xanh Việt Nam.
Buổi họp báo công bố chương trình đã diễn ra vào sáng nay 12 tháng 9.
Tuần lễ Kiến trúc xanh Việt Nam 2017 được tổ chức quy mô cấp quốc gia với sự tham gia hưởng ứng của các bộ, ban ngành, các tổ chức trong nước và quốc tế, với các hoạt động chính bao.
hội thảo phát động
Hội thảo phát động về các vấn đề phát triển công trình xanh, chấm giải cuộc thi kiến trúc xanh sinh viên, đào tạo tập huấn và ký kết hợp tác giữa viện với đối tác nước ngoài.
Với nhiều hoạt động sôi nổi, ban tổ chức hy vọng sự kiện này sẽ thúc đẩy sự phát triển của các công trình xanh, kiến trúc xanh tại Việt Nam.
Tuần lễ sẽ chính thức bắt đầu tại Hà Nội với các hoạt động thiết thực từ ngày 18 tháng 9 tới đây.
Lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Công an đã ra quân triệt phá một đường dây đánh bạc thầu đề quy mô lớn với các chân.
Có trụ sở ở nhiều quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh, tạm giữ nhiều đối tượng trong đường dây, thu giữ nhiều tỷ đồng tiền tang vật cùng nhiều phương tiện thiết bị phục vụ đánh bạc trái phép.
Qua khai thác ban đầu, đây là đường dây hoạt động theo kiểu băng nhóm rất kín kẽ.
Đối tượng cầm đầu chỉ sử dụng các thành viên trong gia đình để tổ chức, nắm vị trí chủ chốt nhằm không để thông tin sơ hở lọt ra ngoài.
Khai thác các hình thức cờ bạc như cá độ, số đề, mạng gà, mạng bài.
Với tính chất quy mô rất lớn, nguy hiểm với lượng tiền giao dịch vài tỷ đồng một ngày.
Ngoài ra, nhóm này còn móc nối với những đối tượng người Malaysia sử dụng các phần mềm gian lận nhằm điều khiển kết quả cá độ số đề, chiếm đoạt tiền của người chơi.
Hiện tại trong đường dây này, Trần Văn 12 hay còn gọi là Khang, sinh năm 1975 cầm đầu và Diệc Hòa đã bỏ trốn.
Lực lượng công an yêu cầu hai đối tượng này ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Chuyển sang một số thông tin quốc tế.
Hôm nay, Triều Tiên đưa ra tuyên bố bác bỏ nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, áp đặt các biện pháp trừng phạt cứng rắn hơn đối với Bình Nhưỡng.
Phát biểu tại hội nghị giải trừ quân bị do Liên Hợp Quốc bảo trợ tại Geneva, Đại sứ Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc Han Tae-song.
chính quyền washington đã châm ngòi cuộc đối đầu quân sự kinh tế chính trị

Với mục đích làm đảo ngược sự phát triển của lực lượng hạt nhân Triều Tiên vốn đã đạt tới giai đoạn hoàn thiện.
Trước đó vào hôm qua, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã nhất trí gia tăng các biện pháp trừng phạt Triều Tiên do nước này tiến hành vụ thử hạt nhân lần thứ 6 và mạnh nhất hôm 3 tháng 9.
Áp đặt lệnh cấm các mặt hàng dệt may xuất khẩu và giới hạn nhập khẩu dầu thô đối với Triều Tiên.
Trong khi đó, đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc khẳng định không công nhận tuyên bố của Triều Tiên về việc đã đạt được vị thế một cường quốc hạt nhân.
Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc ông Nebenzia cho rằng các thành viên Hội đồng Bảo an nên tiếp tục tìm kiếm giải pháp ngoại giao nhằm giải quyết triệt để cuộc khủng hoảng trên bán đảo Triều Tiên.
Ông Nebenzia cũng yêu cầu Liên Hợp Quốc cần xem xét nghiêm túc sáng kiến của Nga và Trung Quốc về việc tháo dỡ căng thẳng tại bán đảo này bằng biện pháp hòa bình.
Hôm nay, Quốc hội Iraq bỏ phiếu phản đối cuộc trưng cầu dân ý về độc lập của khu vực người Kurd ở Iraq do các nhà lãnh đạo khu tự trị người Kurd lên kế hoạch tổ chức vào cuối tháng này.
Chủ tịch Quốc hội Iraq Salim al-Juburi cho biết cuộc bỏ phiếu của Quốc hội đòi hỏi chính phủ thực hiện tất cả các bước để bảo vệ sự thống nhất của Iraq và mở một cuộc đối thoại nghiêm túc với các nhà lãnh đạo người Kurd tại Iraq.
Các nghị sĩ người Kurd đã tẩy chay cuộc bỏ phiếu này tại Quốc hội Iraq.
Trước đó, chính quyền khu tự trị người Quốc ở Iraq lên kế hoạch tổ chức trưng cầu ý dân về việc thiết lập vùng lãnh thổ độc lập vào ngày 25 tháng 9 tới.
Kế hoạch này đã vấp phải sự phản đối của chính quyền Iraq cũng như một loạt các quốc gia có cộng đồng người quốc sinh sống như Thổ Nhĩ Kỳ, Iran hay Syri.
Hôm nay, Bộ trưởng Quốc phòng Anh ông Michael Fallon cho biết Anh muốn tiếp tục một mối quan hệ đối tác với Liên minh châu Âu EU trên cả hai lĩnh vực an ninh và thương mại sau Brexit.
Các quan chức Anh từ lâu đã ủng hộ hợp tác quốc phòng với các nước châu Âu.
Anh từng triển khai quân đội tại các quốc gia Baltic, cũng đã từng hợp tác với EU nhằm giải quyết nạn cướp biển ngoài khơi châu Phi, cũng như tham gia vào các chương trình phòng thủ chung.
Bộ trưởng Quốc phòng Anh khẳng định Anh vẫn muốn đóng góp các khí tài quân sự cho các hoạt động của EU sau khi rời khỏi liên minh này.
Đây được xem như một phần nỗ lực chống lại những chỉ trích từ EU rằng nước Anh thiếu sự chuẩn bị khi bước vào bàn đàm phán.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào.